Cầu tất cả các cơ quan đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ được phép hoạt động trên địa bàn thành phố phải đăng ký mã QR tại địa chỉ http://antoan-covid.tphcm.gov.vn.
Đến ngày 8 tháng 10, các cơ sở này quét mã QR của toàn bộ người đến liên hệ công tác, giao dịch và sử dụng ứng dụng của thành phố hoặc ứng dụng PC Covid để kiểm soát và tổ chức hoạt động.
Tp hcm triển khai gói hỗ trợ đợt 3 cho người có hoàn cảnh thật sự khó khăn hiện đang có mặt tại thành phố.
Đảm bảo nguyên tắc đúng đủ đối tượng, không bỏ sót và không trùng lập.
Người dân khi tham gia lưu thông sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng y tế Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử có thể hiện lịch sử tiêm vaccine.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt, đường hàng không theo lộ trình phù hợp với kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải và quy trình của Bộ Y tế.
Tp hcm sẽ tiếp tục tăng cường kiểm soát lưu thông tại các chốt cửa ngõ giáp danh với các tỉnh.
Ubnd tp hcm đã xây dựng và ban hành phương án tổ chức vận chuyển người lao động đến thành phố làm việc trong tình hình mới.
Và cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Trung tâm Công nghệ Phòng chống dịch COVID-19 Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức buổi họp báo thông tin về việc ra mắt ứng dụng PC Covid, ứng dụng thống nhất phòng chống dịch trên cả nước.
Pc covid là ứng dụng tổng hợp các tính năng hiện.
Có của các ứng dụng chống dịch khác như ncov, Bluezone, VHD và COVID-19 và được thiết kế lại sao cho thuận tiện nhất đối với người dùng.
Đối với các ứng dụng khác, Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia đã lên kế hoạch gỡ bỏ ra khỏi kho ứng dụng.
Sau đó một khoảng thời gian thì các ứng dụng còn lại sẽ ngừng hoạt động và chuyển dữ liệu thống nhất với PC Covid.
Một đường dây mua bán ma túy có vũ khí vừa được các lực lượng chức năng triệt xóa tại khu vực biên giới.
Cụ thể vào chiều ngày 30 tháng 9 tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng công an huyện Kỳ Sơn chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lầu Bá Cu sinh năm 1996 và Cử Bá Chùa sinh năm 1986 cùng chú tại xã Nậm Cắn đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.

Đồng loạt đột kích hai địa điểm là trại gà của Nguyễn Văn Đồng và quán cà phê của Nguyễn Văn Tú cùng ở xóm 6 xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương.
Tổ công tác đã bắt giữ toàn bộ 23 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi bài ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 700 triệu đồng, 30 điện thoại di động, 5 xe ô tô, 16 xe mô tô và nhiều bộ bài mà các đối tượng dùng để đánh bạc.
Ngoài ra lực lượng công an còn phát hiện hàng trăm con gà trọi và hai trường gà để phục vụ đá gà.
Ba đối tượng là Trương Xuân Thành, Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Văn Tú đã thuê trại gà của Nguyễn Văn Đồng để tổ chức đánh bạc.
Đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.